Xã Phú Yên, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội là một trong những chợ gia cầm lớn nhất cả nước.
Tại thời điểm này, giá con giống gia cầm tại chợ đang giảm xuống mức rất thấp.
Nguyên nhân được cho là giá thịt lợn giảm, người tiêu dùng quay sang sử dụng thịt lợn thay bằng thịt gia cầm.
Bên cạnh đó thì dịch cúm gia cầm đang diễn ra tại một số địa phương cũng khiến cho người chăn nuôi tạm ngưng chăn thả.
Và tập trung trong việc tẩy uế hay dọn dẹp môi trường.
Một số địa phương chưa xảy ra dịch thì người nuôi cũng đang cảnh giác hơn trước nguy cơ mua phải con giống chưa qua kiểm dịch.
Đây là khung cảnh xóm trại, xã Đại Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Nơi mà lâu nay được biết đến như một thủ phủ sản xuất và là chợ cung cấp giống gia cầm lớn bậc nhất cả nước.
Chẳng còn đâu cái quang cảnh tấp nập thường ngày với những chuyến xe xếp hàng chờ đóng những thùng con giống gia cầm chuyển về các địa phương.
Mà thay vào đó chỉ là lác đác vài tiểu thương nhỏ.
Đến chọn lựa hàng. Em từ Thái Bình lên ạ. Lượng mua thì trước đây thì được 4-5 nghìn, chứ bây giờ được có 1 nghìn thôi. Giờ này chán.
Những con giống gia cầm bán tại đây đủ các chủng loại, từ các giống vật nuôi quý như vịt trời, ngan sen, gà lương phượng, gà mía.
Cho đến các giống gia cầm thông thường như gà lai trọi, vịt bầu, gà siêu trứng.
Theo lời những chủ lò ấp gia cầm ở đây cho.
Thì tùy từng loại con giống mà trứng nhập vào cũng có giá thành khác nhau.
Loại đắt cũng lên đến hàng chục nghìn đồng một quả, loại thấp nhất cũng 2.000 đồng.
Chi phí cho công ấp nở trung bình là 500 đồng trên một quả.
Nhưng hiện giờ giá mỗi con giống bán ra cũng chỉ từ vài trăm đồng đến 2-3 nghìn đồng.
Đầu tiên bắt đầu mới ra con giống này là bán được 35.000 một con.
Hiện tại bây giờ là có 1.000 thôi, 1.000 còn không bán hết.
Không bán hết mà không nuôi được, mình không thể nuôi được số lượng nhiều này.
Mình lại bán Phật lông là có 500 đồng thôi.
So với năm ngoái như tầm này, các con gà này nó tầm khoảng 8 đến 10, 12, 15 nghìn một con.
Mà sang cái năm nay thì hầu như là nó xuống đến 5 phần.
Nó chỉ đạt được ví dụ như các con gà này năm ngoái bán 15.000 thì năm nay chỉ bán được 3.000.
Con gà này bán 10.000 bây giờ chỉ bán được 1.500.
Ở cái trại này bây giờ nếu mà tính ra vào tầm độ khoảng.
Hộ mà mỗi một hộ là cứ bình quân là cứ.
Đấy là một hộ bình quân là thường thường là từ độ khoảng 5 đến 7 máy, 5 7 vạn là trong một tháng lở.
Thế mà cộng vào như thế là nếu mà từ Tết đến giờ ấy, thì nói chung là bà con lỗ nhiều lắm.
Còn nhiều người còn thế chấp tất cả ngân hàng, nhà cửa luôn.
Việc giảm giá đã diễn ra từ đầu năm đến nay, nhưng giảm giá sâu như thế này.
Thì chỉ diễn ra từ khoảng giữa tháng 5. Thua lỗ do giá con giống giảm mạnh.
Chợ giống gia cầm lớn nhất cả nước này cũng đang đứng trước nguy cơ là nơi trung chuyển.
Phát tán dịch bệnh do một số tiểu thương làm ăn không chân chính.
Nhập lậu các nguồn trứng giá rẻ không rõ nguồn gốc mang về ấp nở.
Mặt khác, giá thành giảm nên công tác tiêm phòng cho con giống theo quy định trước khi xuất bán cũng.
Không còn được tiểu thương chú trọng. Do đó, để bảo đảm hoạt động kinh doanh cho các tiểu thương và giữ.
Được chất lượng con giống, các cơ quan chức năng cần có chính sách hỗ trợ về vốn và tăng cường công tác.
Kiểm dịch để phòng ngừa dịch cúm gia cầm bùng phát ngay tại chợ đầu mối này.